Cảnh sát giao thông tp Hcm phát nước uống và đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Tại các điểm thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hcm.
Trong các ngày diễn ra kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 và kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm học hai nghìn.
Đơn vị bố trí lực lượng tại các giao lộ, các điểm phức tạp về trật tự giao thông.
Đặc biệt là tại các địa điểm tổ chức thi, tăng cường lực lượng tuần tra cơ động.
Trên các tuyến đường trọng điểm, tập trung vào các khu vực có các điểm tổ chức thi.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông, ảnh hưởng việc di chuyển của các thí sinh và người dân.
Dịp này, các chiến sĩ cảnh sát giao thông còn tổ chức phát nước uống miễn phí cho các thí sinh.
Giúp các em giải nhiệt, đồng thời phối hợp với công an các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Tổ chức điều hòa giao thông tại các địa điểm thi để kịp thời giải quyết các sự cố về giao thông.
Ưu tiên tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ các thí sinh, giáo viên và các xe vận chuyển đề thi, bài thi đến địa điểm thi an toàn.